Mới đây, sau khi biết được hoàn cảnh của 23 đứa trẻ là con nuôi của nữ ca sĩ Phi Nhung.
Tỷ phú Hoàng Kiều cho biết ông sẽ cam kết nhận nuôi dưỡng, chăm lo từ A đến Z cho 23 con nuôi của ca sĩ Phi Nhung.
Sau khi cô qua đời và hy vọng các con sẽ có được niềm vui khi có thêm một người cha nuôi.
Thông tin nữ ca sĩ Phi Nhung qua đời khiến nhiều hâm mộ không khỏi xót xa.
Bởi ngoài là một ca sĩ thành danh, cô còn là người mẹ của 24 người con, bao gồm 23 người con nuôi ở Việt Nam.
Được biết lúc sinh thời, Phi Nhung nhận nuôi nhiều trẻ bị bỏ rơi, có hoàn cảnh khó khăn.
Trong đó có một số con nuôi sống cùng nhà với cô, số còn lại ở tại chùa Bình Phước và chùa Tăng của thành phố Hồ Chí Minh.
Thành kính chia buồn cùng gia đình Phi Nhung, nguyện cầu cho hương linh Phi Nhung sớm về cõi vĩnh hằng, vô cùng tiếc thương.
Phi Nhung đã ra đi để lại 23 con nuôi mồ côi, Hoàng Kiều sẽ đứng ra giúp đỡ, tiếp tục nuôi nấng cho các em thành người.
Tỷ phú Hoàng Kiều bày tỏ. Trước sự quan tâm đông đảo của khán giả truyền thông về việc này.
Vị tỷ phú cho biết ông sẽ live stream từ 5 giờ 30 đến 6 giờ 30 phút giờ Cali.
Chia sẻ về những lưu tâm liên quan đến việc nhận nuôi 23 đứa trẻ con nuôi của Phi Nhung.
Trước đó, nữ ca sĩ Chi Phương Trinh cũng đã cho biết sẽ nhận nuôi 23 đứa trẻ này. 23 đứa trẻ này.